các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho biết, dịch COVID-19 đã và đang tác động toàn diện trên các lĩnh vực đời sống xã hội, trong đó tác động đến công tác an ninh trật tự và an toàn xã hội.
Bộ trưởng Tô Lâm phân tích, dịch đang tác động đến nhiệm vụ chính trị xã hội, an ninh quốc gia và đối ngoại.
Trong bối cảnh dịch, tình hình tội phạm có thể sẽ có tác động, diễn biến phức tạp, nhất là số đối tượng chống đối không thực hiện các quy định pháp luật, quy định về phòng chống dịch.
Tội phạm hình sự như cướp giật tài sản, giết người, cướp tài sản, gây rối, buôn lậu, sản xuất hàng giả, nhất là hàng hóa liên quan đến phòng chống dịch bệnh. Hoạt động đầu cơ, nâng giá, trục lợi các vật tư thiết bị y tế gia tăng.
Do đó, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh việc duy trì xã hội ổn định, đảm bảo an sinh xã hội để dập dịch, đồng thời đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, phục vụ phát triển kinh tế là rất quan trọng.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng, Bộ Công an đã chủ động xây dựng phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội, phương án công tác công an ứng phó với các cấp độ chống dịch.
Bộ Công an đã ra các công điện, mệnh lệnh công tác về việc tăng cường phòng ngừa, xử lý tội phạm, vi phạm pháp luật liên quan đến phòng chống dịch COVID-19.
Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu tổ chức tốt công tác nắm tình hình, chủ động dự báo những tác động của dịch COVID-19 và hậu COVID-19 đến các vấn đề kinh tế, đời sống, an sinh xã hội.
Có thể phát sinh những phức tạp về tội phạm và trật tự, an toàn xã hội trên từng địa bàn, lĩnh vực để có các biện pháp chủ động phòng ngừa, đấu tranh hiệu quả.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu lực lượng công an phối hợp với Viện Kiểm sát, tòa án cung cấp, lựa chọn một số vụ án điểm, thực hiện thủ tục rút gọn theo quy định của Bộ Luật Tố tụng hình sự để kịp thời đưa ra truy tố, xét xử nghiêm minh trước pháp luật nhằm răn đe vi phạm.
Thông tin vừa cập nhật từ Ban Chỉ đạo Quốc gia cho biết.
Đã ghi nhận 2 ca mắc mới COVID-19, một người có liên quan đến bệnh nhân số 243 ở Mê Linh, Hà Nội, nâng tổng số ca mắc tại nước ta đến thời điểm này là 257 ca.
Ca bệnh 256 là nam, 52 tuổi, quốc tịch Việt Nam, ở Đình Dù, Văn Lâm, Hưng Yên.
Vào ngày 27 tháng 3, từ Nga về Việt Nam trên chuyến bay Su 290, cách ly tập trung tại Trường Văn hóa Nghệ thuật tỉnh Vĩnh Phúc.
Ca bệnh thứ 257 là nữ, 15 tuổi ở xóm Hội.
Hạ Lôi, Mê Linh, Hà Nội là học sinh đang nghỉ học ở nhà và không đi đâu.
Vào ngày 20 tháng 3, ca bệnh số 243 là bạn của bố bệnh nhân có đến chơi nhà và nói chuyện với bố của bệnh nhân.
Vào ngày 8 tháng 4, bệnh nhân có sốt, chảy mũi.
Vào ngày 9 tháng 4 lấy mẫu.
Vào ngày mười tháng 4, kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Hiện hai bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Kim Trung.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát Hình sự, Công an thành phố Hải Phòng vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng.
Hà Thế Tùng, 40 tuổi, hộ khẩu thường trú tại Hà Nội, là chủ xe ô tô mang biển kiểm soát 19A.
Và Nguyễn Văn Ước, chú tại thôn Tiên Nông, Đại Bản, An Dương, Hải Phòng, là chủ xe ô tô Hyundai.
Mang biển kiểm soát 15A 51027 chuyên chở khách các tỉnh vào địa bàn thành phố trốn kiểm dịch.
Qua mắt lực lượng chức năng và vi phạm các quy định về phòng chống bệnh dịch COVID-19.
Nhằm qua mắt các lực lượng tại các chốt kiểm soát dịch khi đi qua các trạm kiểm dịch.
Các đối tượng này đã cho khách xuống đi bộ để tránh việc kiểm tra.
Để thu hút khách, các đối tượng này còn đăng quảng cáo trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Trong đó ghi rõ tên nhà xe và số điện thoại để liên hệ. Vụ việc đang được các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Lưu thông trên đường và không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang phòng dịch.
Và khi lực lượng chức năng dừng xe kiểm tra.
Nhắc nhở, yêu cầu đo thân nhiệt thì chửi bới lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Đào Xuân Anh Doanh, sinh năm 1990, trú tại xã Đông Hải, huyện Tiên Yên.
Đã bị Tòa án Nhân dân huyện Tiên Yên, tỉnh Quảng Ninh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Vì hành vi chống người thi hành công vụ. Phiên tòa diễn ra vào ngày hôm nay, mùng 10 tháng 4.
Vào khoảng 16 h ngày bốn tháng 4, Nguyễn Văn Nam điều khiển xe chở Đào Xuân Anh Doanh.
Lưu thông trên đường có hơi men trong người nên khi được lực lượng chức năng yêu cầu đo thân nhiệt.
Khai báo y tế, nhắc nhở đeo khẩu trang, Doanh đã lăng mạ chửi bới.
Dùng mũ cối hành hung các thành viên trong tổ công tác.
Xét thấy hành vi của Đào Xuân Anh Doanh là nguy hiểm cho xã hội, làm ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Nhất là trong thời điểm cả nước đang thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Sau khi xem xét các yếu tố tại phiên tòa, Tòa án Nhân dân huyện Tiên Yên tuyên phạt bị cáo Đào Xuân Anh Doanh 9 tháng tù giam.
Còn tại Nam Định, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 nhằm hạn chế lây lan dịch bệnh.
Những ngày vừa qua, các lực lượng chức năng tỉnh đã tổ chức lập các chốt kiểm soát tại những cửa ngõ giao thông đường bộ.
Với các tỉnh, thành phố lân cận, hoạt động liên tục 24 trên 24 giờ, kiểm soát chặt chẽ những phương tiện qua lại.
Đồng thời, kịp thời nhắc nhở xử lý nghiêm những trường hợp cố tình vi phạm.
Có mặt làm nhiệm vụ 24 trên 24 giờ tại các chốt kiểm tra phòng dịch.
Ở bốn cửa ngõ ra vào Nam Định là các lực lượng y tế, quân sự, thanh tra giao thông và công an.
Bao gồm cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động và công an hai huyện Mỹ Lộc, Ý Yên.
Những chốt này được đặt tại nút giao thông Cao Bồ trên quốc lộ 10, ngã ba cầu Tân Đệ, quốc lộ 21A và 21B.
Các phương tiện qua đây được yêu cầu dừng lại đo thân nhiệt, đồng thời thực hiện khai báo y tế nếu có bất thường.
Tính đến ngày hôm nay, trên địa bàn tỉnh Nam Định chưa xuất hiện trường hợp nhiễm COVID-19.
Nhằm góp phần chung tay phòng chống dịch COVID-19, Công an tỉnh Quảng Bình vừa hỗ trợ an ninh tỉnh Khăm Muộn.
Và an ninh tỉnh Savannakhet, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, các thiết bị, nhu yếu phẩm y tế cần thiết.
Tại cửa khẩu quốc tế Cha Lo tỉnh Quảng Bình và cửa khẩu Lao Bảo tỉnh Quảng Trị.
Công an tỉnh Quảng Bình đã trao tặng cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh hai tỉnh Khăm Muộn.
Và Savannakhet, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Khẩu trang y tế, máy đo thân nhiệt, máy phun diệt khuẩn và chất khử trùng Cloramin B.
Cùng một số trang thiết bị khử khuẩn khác nhằm giúp cho an ninh tỉnh bạn giảm bớt khó khăn.
Thiếu thốn trước tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay.
Và đây là hoạt động thiết thực thể hiện tình cảm gắn bó keo sơn, tình hữu nghị, truyền thống đoàn kết.
Đặc biệt của hai nước Việt Nam Lào nói chung, an ninh hai tỉnh Khăm Muộn, Savannakhet và Công an Quảng Bình nói riêng.
Thưa quý vị và các bạn.
Hưởng ứng thư kêu gọi của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Gửi toàn thể cán bộ chiến sĩ công an tham gia tình nguyện hiến máu.
Những ngày qua, công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt phát động tổ chức hoạt động ý nghĩa này.
Và trong đó thì tuổi trẻ công an nhân dân, các đoàn viên thanh niên, học viên các trường công an.
Cũng đã phát huy tinh thần sung kích, hăng hái tham gia.
Đúng như tinh thần lời kêu gọi, mỗi cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân là những chiến sĩ tiên phong.
Đi đầu hưởng ứng phong trào tình nguyện hiến máu, góp phần chăm sóc và nâng cao sức khỏe của nhân dân. Trong thời kỳ dịch Covid đang diễn ra thì em thấy việc hiến máu là việc rất là cần thiết và rất là nhân đạo. Chúng em ý thức được cái sự cần thiết của hiến máu này thì bất cứ khi nào mà có đợt kêu gọi hiến máu thì chúng em đều tham gia hết ạ. Cái nhu cầu thực tế là các bệnh viện đang khan hiếm nhóm máu A và nhóm máu O, ban giám đốc học viện đã chỉ đạo.
Các đơn vị cho đăng ký và rà soát qua buổi phát động này.
Học viện sẽ cung cấp được khoảng trên dưới 1.000 đơn vị máu.
Dù là những học viên năm thứ nhất lần đầu được tham gia.
Hay những gương mặt đã rất quen với các hoạt động hiến máu tình nguyện của nhà trường.
Thì cũng đều chung một mong muốn, những giọt máu cho đi sẽ có thể giúp ích cho việc điều trị bệnh nhân thời điểm rất khó khăn này.
Tinh thần vì cộng đồng, hiến máu tình nguyện đã lan tỏa mạnh mẽ từ những người đứng đầu.
Cho đến những học viên, những đoàn viên thanh niên.
Của lực lượng. Đó không chỉ là trách nhiệm mà còn là tình cảm, sự sẻ chia từ những việc làm cụ thể đối với nhân dân.
Học viện Cảnh sát Nhân dân nói riêng và lực lượng Công an Nhân dân nói chung.
Luôn luôn là một lực lượng đi đầu trong lĩnh vực này.
Hiến máu nhân đạo được Học viện Cảnh sát Nhân dân, lực lượng Công an Nhân dân xác định.
Đây là một cái nghĩa cử cao đẹp, một trách nhiệm, một tinh thần tương thân tương ái với đồng bào, đồng chí của mình.
Với ý nghĩa cao đẹp của việc hiến máu tình nguyện thì lực lượng cảnh sát cơ động.
Từ tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan đến cán bộ chiến sĩ đã rất thấm nhuần và hăng hái tự nguyện tham gia hiến máu.
Coi như việc hiến máu trở thành cái ngày hội của lực lượng cảnh sát cơ động.
Trên 4.000 cán bộ chiến sĩ là tự nguyện hiến máu trong cái đợt 1 ngày hôm nay.
Để vì sức khỏe của cộng đồng, vì sức.
Từ sau dịp Tết Nguyên đán, cùng với diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Đã khiến các bệnh viện trên cả nước rơi vào tình trạng khan hiếm máu trầm trọng.
Tại Bệnh viện Việt Đức, hiện nay, trung bình mỗi ngày cần 200 đơn vị máu để cấp cứu, điều trị cho bệnh nhân.
Với khoảng 1.000 đơn vị máu tiếp nhận từ mỗi đơn vị trong công an nhân dân.
Lượng máu thu được có ý nghĩa rất lớn đối với việc điều trị cứu người.
Trong tất cả những lúc khó khăn nhất, lực lượng cảnh sát nói riêng và công an nhân dân nói chung.
Thì đều sẵn sàng và giúp đỡ rất hiệu quả.
Đây là cả nghìn đơn vị máu giúp đỡ Việt Đức trong ngày hôm nay.
Thì tôi thấy đây là một cái việc làm rất là ý nghĩa và chúng tôi rất là xúc động.
Thực sự đáy lòng rất là xúc động vì là tìm rất là khó.
Bây giờ mà không có máu thì không cứu được người bệnh.
Hiến máu cứu người từ lâu đã trở thành một phong trào lan tỏa mạnh mẽ trong công an nhân dân.
Dù là nhiệm vụ chính trị hay những hoạt động vì cộng đồng.
Mỗi cán bộ chiến sĩ đều mong muốn góp sức mình, sung kích, tiên phong.
Bằng những việc làm ý nghĩa, tất cả vì nhân dân phục vụ.